Chuyển sang các tin tức quốc tế, thưa quý vị, trong bài phát biểu trước Quốc hội ngày 25 tháng 1,
Thủ tướng Đức Olaf Scholz tuyên bố các đồng minh phương Tây sẽ duy trì hoạt động hỗ trợ Ukraine.
Song cũng cảnh báo nguy cơ thổi bùng thêm xung đột hiện nay với sự can dự của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Thủ tướng Scholz nhấn mạnh, Đức phải luôn rõ ràng trong mọi việc đang làm.
Đó là Đức làm những gì cần thiết và có thể để hỗ trợ Ukraine.
Nhưng đồng thời cũng ngăn chiến tranh leo thang thành cuộc xung đột trực tiếp giữa Nga và NATO.
Cùng ngày, ông Andriy Yermak, chánh văn phòng Tổng thống Ukraine, lên tiếng hoan nghênh quyết định của Đức.
Khi bật đèn xanh cho hoạt động chuyển giao xe tăng Leopard 2 cho Ukraine sau nhiều tuần chịu sức ép từ phía các đồng minh.
Trong khi đó, Pháp, Hà Lan và Anh cũng lên tiếng hoan nghênh quyết định trên của Đức.
Về phía Nga, đại sứ Nga tại Đức Sergei Nechaev cho hay, quyết định này phá hủy tàn dư của sự tin tưởng lẫn nhau.
Gây ra thiệt hại không thể khắc phục đối với tình trạng vốn đã tồi tệ trong quan hệ giữa Nga và Đức.
Và đặt ra nghi ngờ về khả năng bình thường hóa quan hệ trong tương lai gần.